Nhân kỷ niệm ngày thành phố Sài Gòn Gia Định chính thức vinh dự mang tên Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Ngày 2 tháng 7 năm 1976, ngày 2 tháng 7 năm 2020.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tổ chức một loạt sự kiện văn hóa thể thao.
Trong thời gian từ ngày 27 tháng 6 đến ngày hai tháng 7.
Để phục vụ nhân dân và tạo khí thế thi đua sôi nổi chào mừng Đại hội Đảng bộ thành phố lần thứ 11.
Các hoạt động bao gồm triển lãm Sài Gòn Thành phố Hồ Chí Minh.
Bốn năm tự hào mang tên Bác, ngày hội gia đình văn hóa hạnh phúc.
Hội diễn tiếng hát miền Đông lần thứ 19 năm 2020 của bảy tỉnh thành Đông Nam Bộ.
Thành phố cũng sẽ tổ chức diễu hành xe hoa tại các quận huyện và trên các tuyến đường trung tâm của thành phố.
Đồng thời để tạo khí thế thi đua sôi nổi trong ngày toàn xã hội.
Đẩy mạnh các hoạt động văn hóa và xây dựng nếp sống văn minh đô thị.
Thành phố cũng tổ chức nhiều sự kiện thu hút người dân tham gia.
Như thi ảnh về gia đình với chủ đề "Khoảnh khắc yêu thương".
Sân chơi gia đình, sân chơi vận động trường, gia đình ta cùng vui, sân chơi thiếu nhi, sắc màu em yêu.